Cả bốn biển hoan hô Hà Nội.
Pháo đài bay rụng đỏ mặt hồ.
Ngọc Hà Em, Lộng lẫy hoa tươi.
Xin thơm khắp miền Nam miền Bắc.
Năm năm đã trôi qua.
Nhưng nổi lên trên ở mặt hồ Hữu Tiệp.
Thuộc phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Là một phần xác pháo đài bay B-52 Mỹ.
Vẫn còn nằm đó như một minh chứng rõ nét.
Cho một chiến thắng lẫy lừng của quân và dân ta nói chung.
Và Hà Nội nói riêng.
Hỏi bất kỳ một người dân nào ở đây.
Từ những đứa trẻ đang cắp sách đến trường.
Đến các cụ già đã ở tuổi xế chiều.
Xưa nay hiếm ai không biết.
Và coi đó là một niềm tự hào riêng.
Của mảnh đất nơi mình sinh sống.
Sớm muộn rồi đế quốc Mỹ cũng đưa B-52 ra đánh Hà Nội.
Rồi có thua nó mới chịu thua.
Mỹ nhất định thua.
Nhưng nó chỉ chịu thua.
Sau khi thua trên bầu trời Hà Nội.
Đó là lời căn.
cái lời căn dặn của bác hồ
với Thượng tướng Phùng Thế Tài.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Và sau này đã trở thành một lời tiên tri.
đối với lịch sử chiến tranh Việt Nam.
Thực hiện lời căn dặn của Bác.
ngay trong năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Ta đã chủ trương sớm đưa tên lửa phóng không.
vào phía nam quân khu 4.
để nghiên cứu cách đánh B-52.
Đúng như dự đoán của Bác Hồ.
ngày mười bảy tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tổng thống Mỹ Nixon.
Chính thức ra lệnh mở chiến dịch Linebacker 2.
Sử dụng không quân chiến lược B-52.
với kích thước khổng lồ.
Có khả năng mang hàng chục tấn bom.
Kể cả bom nguyên tử.
Tập kích với quy mô hủy diệt vào Hà Nội.
Hải Phòng và một số thành phố.
Thị xã trên miền Bắc.
Chiến dịch với mục đích.
làm tê liệt ý chí quyết chiến.
quyết thắng của dân tộc ta.
Buộc ta phải khuất phục và chấp nhận.
Những điều kiện mà chúng đưa ra.
ở hội nghị Paris.
Ý đồ này được bộc lộ rõ.
Khi chỉ ngày hôm sau.
Ngày 18 tháng 12.
Nhà Trắng gửi công hàm cho chính phủ ta.
Đề nghị họp lại hội nghị Paris.
vào bất cứ lúc nào.
Kể từ ngày 26 tháng 12.
Đế quốc Mỹ tự tin rằng.
Pháo đài bay B-52.
Vốn được coi là bất khả xâm phạm.
Cùng với trang bị hệ thống gây nhiễu công suất lớn.
Hiện đại bậc nhất thời bấy giờ.
Sẽ giúp chúng sớm giành được ưu thế.
Trên bàn đàm phán.
Vì địch nó âm mưu thủ đoạn thế.
Để tăng cường tác chiến điện tử.
Và vũ khí công nghệ cao.
Trước hết là đối với bộ đội radar.
Để nó bịt mắt bộ đội ra.
Địch gây nhiễu.
Giải tần rộng.
Công suất lớn.
Cho nên là.
Nhiễu rất nặng.
Hầu hết các đơn vị ra cảnh giới.
Đều không thể phát hiện được B52.
Bộ đội tên lửa của ta ở Vĩnh Linh, Quảng Trị.
Phải chịu rất nhiều thiệt hại.
Tuy nhiên, qua những lần thất bại.
Quân ta đã có những kinh nghiệm quý báu.
Một cuốn sách đỏ đã ra đời từ tuyến lửa.
Mang tên Cách đánh.

Chính nhờ có cuốn sách này.
Mà ngay từ ngày 18 tháng 12 năm 1972.
Ta đã bắn rơi chiếc B-52 đầu tiên.
Tại Phú Lỗ.
Và trong những ngày tiếp theo.
Bộ đội ta đã bắn hạ thêm rất nhiều máy bay của địch.
Trong đó có hàng chục pháo đài bay B-52.
Liên tiếp chịu thiệt hại.
Trên bầu trời Hà Nội.
Đế quốc Mỹ điên cuồng huy động nhiều lượt B-52.
Tiến hành các phi vụ ném bom.
nhằm cứu vãn tình thế.
Trong 12 ngày đêm.
Từ ngày 18 tháng 12 đến ngày 29 tháng 12.
Đế quốc Mỹ đã huy động 200 máy bay B-52.
Gần 1.000 máy bay chiến thuật các loại.
Thả hơn 36.000 tấn bom.
Vượt quá khối lượng bom.
đã ném xuống miền Bắc Việt Nam.
Trong toàn bộ thời kỳ.
Từ năm 1969 đến năm 1971.
Một nơi thanh bình như làng Ngọc Hà.
Ngôi làng nổi tiếng về nghề trồng hoa.
Nằm ngay cạnh Hồ Tây.
Cũng trở thành mục tiêu bắn phá.
Nhưng rồi trên chính mảnh đất ấy.
Một phần xác của chiếc B-52.
đã phải vĩnh viễn nằm lại.
trở thành một nơi
Thành chứng tích lịch sử.
Là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam.
Đây chính là chiếc B-52.
Bị bắn rơi bởi tiểu đoàn 72.
Trung đoàn 285 tên lửa phòng không.
đêm ngày hai mươi bảy tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi đang xâm phạm bầu trời Hà Nội.
Theo hướng từ Đông Nam sang Tây Bắc.
Một phần xác máy bay đã rơi xuống hồ Hữu Tiệp.
Chiếc B-52 rơi.
Khi chưa kịp gây tội ác.
Bởi vẫn còn nguyên bom đạn.
Khắp làng Ngọc Hà lúc đó.
La liệt hàng chục quả bom chưa nổ.
Người làng vẫn nói với nhau rằng.
Nếu chỗ bom ấy mà nổ.
Có lẽ cả làng đã bị xóa sổ.
Là rồng hoa, không có nhà cửa như bây giờ. Thế thì hồi 23 giờ 5 phút ngày 27.
Ở đứng ở vườn hoa.
Đang cái lúc là bảo vệ trông nom về dân.
về đây thì lại rơi ngay vào đây
Thấy Mỹ nó đã dùng.
Cái loại máy bay hiện đại.
Mà bây giờ là chưa kịp cắt bom.
Mà đã phát hiện bắn rơi ngay, tôi tự hào.
Chiếc B-52 rơi ở làng Ngọc Hà.
Sau này đã trở thành chiếc B-52 duy nhất.
Rời ở nội thành Hà Nội.
Trong 12 ngày đêm lịch sử.
Và đây cũng chính là một trong những chiếc B-52.
Cuối cùng bị bắn rơi trên bầu trời thủ đô.
Bởi sau đó 2 ngày.
Ngày 29 tháng 12.
Nixon đã phải tuyên bố chấm dứt chiến dịch.
Chấp nhận thua cuộc trên bầu trời Hà Nội.
Cay đắng quay trở lại bàn đàm phán.
Buộc phải ký vào Hiệp định Paris.
Ngày 27 tháng 1 năm 1973.
Chấm dứt chiến tranh ở Việt Nam.
Thất bại của đế quốc Mỹ.
Trên bầu trời Hà Nội đã trở thành một.
Minh chứng rõ ràng nhất cho ý chí.
và sức mạnh của dân tộc Việt Nam.
Chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Chính là kết tinh của lòng yêu nước.
và trí tuệ của dân tộc Việt Nam.
Ý chí sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Để hoàn thành sứ mệnh giải phóng dân tộc.
Chiến thắng đã trở thành một thiên sử hào hùng nhất.
Trong lịch sử Hà Nội nói riêng.
và cả nước nói chung.
Trở lại phường Ngọc Hà.
Sau 45 năm.
kể từ khi trách mạng của hà nội
một phần máy bay b năm mươi hai bị bắn hạ
Rơi xuống hồ Hữu Tiệp.
Ngày nay, một phần xác chiếc B-52 đã được trục vớt.
Để trưng bày ở bảo tàng chiến thắng B52.
Một phần vẫn đang nằm lại trong lòng hồ.
Phần xác máy bay còn lại trong lòng hồ Hữu Tiệp.
Nổi lên trên mặt nước.
Như một hòn non bộ vô cùng độc đáo.
Cùng với bia chiến thắng mới được xây dựng.
Đã trở thành địa chỉ đỏ.
Là biểu tượng của chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Cũng tại nơi đây.
Ngày ngày vẫn đang kể cho những du khách gần xa.
về sức mạnh trí tuệ.
Sự sáng tạo của con người Việt Nam.
Trong đấu tranh bảo vệ, gìn giữ Tổ quốc.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Hà Nội.
Trái ngược với suy nghĩ lúc đầu.
Về một đất nước đã trải qua rất nhiều chiến tranh.
Thì tôi thấy con người ở đây thật sự là rất thân thiện.
Và khi được đến thăm Hồ Hữu Tiệp.
Tôi thật sự thấy nể phục sự anh hùng của dân tộc các bạn.
Hòa trong không khí những ngày tháng 12 lịch sử.
Nhân kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Tại trường tiểu học Ngọc Hà.
Ngôi trường nhỏ nằm ngay bên hồ Hữu Tiệp.
Một triển lãm di động về chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Với chủ đề 12 ngày đêm bảo vệ thủ đô.
Đã được tổ chức cùng với rất nhiều hoạt động.
Nhằm giáo dục truyền thống lịch sử cách mạng cho các em học sinh.
Trường tôi rất là đặc biệt là được nằm ngay cạnh Hồ Hữu Tiệp.
Nơi mà có xác máy bay B-52 rơi.
Chính vì thế cho nên là thầy trò trường Ngọc Hà.
Luôn luôn tự hào khi mình được ở gần một cái khu di tích lịch sử.
Rất là vẻ vang như vậy.
Và năm nay thì nhân kỷ niệm 45 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ trên không.
Thì thầy trò trường tiểu học Ngọc Hà chúng tôi có rất là nhiều các cái hoạt động.
Để thứ nhất là giáo dục truyền thống cho các con học sinh.
Uống nước nhớ nguồn.
Thế bên cạnh đó thì là các con lên lớp.
Thì cũng được nghe cô giáo giảng về lịch sử của ngày chiến thắng Điện Biên Phủ trên không.
Và các con cũng đã được làm những cái bích báo.
Đối với cả khối lớp 1, 2, 3 thì làm bích báo.
Còn khối 4 5 thì các con sẽ làm những cái tập san.
Giống như là trường tôi đang trưng bày ở đây.
Gắn với chiến dịch Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Hồ Hữu Tiệp còn có một cái tên.
Nay được nhiều người biết đến là hồ B52.
Vốn có một lịch sử rất lâu đời.
Với tên đất, tên người mang trong mình nhiều ý nghĩa.
Tên chữ Hữu Tiệp có nghĩa là có tin chiến thắng.
Một cái tên đã gắn liền với làng hoa Ngọc Hà từ thuở xưa.
Đến khi xác pháo đài bay B-52 rơi giữa lòng hồ.
Đã một lần nữa khẳng định ý chí quật cường của quân và dân ta.
Và rồi hình ảnh cô gái làng hoa Ngọc Hà năm xưa.
Đang lấy nước tưới cho luống hoa.
Phía sau là xác chiếc B-52.
Được trưng bày trong bảo tàng chiến thắng B52.
Đã, đang và sẽ mãi là hình ảnh đẹp.
Khắc họa một thời đạn bom khói lửa.
Một thời.